Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh Covid-19 tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, tháng hành động phòng chống ma túy năm nay với chủ đề.
Vì sức khỏe của mọi người, hạnh phúc của mọi nhà, hãy tránh xa ma túy.
Cũng được Công an tỉnh Hậu Giang triển khai thực hiện với các giải pháp hiệu quả.
Góp phần kéo giảm và đẩy lùi nạn ma túy cũng như các loại tội phạm liên quan đến cái chết trắng.
Hưởng ứng tháng cao điểm phòng chống ma túy tháng 6 năm 2021.
và ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tham mưu ban giám đốc xây dựng kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm.
Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã triệt phá 32 vụ, 43 đối tượng.
Tăng 2 vụ so với cùng kỳ năm 2020, tăng vật thu giữ trên 290 gram ma túy tổng hợp và 2,2 gram heroin.
Đáng nói, các đối tượng có trang bị hung khí, cử người cảnh giới, sẵn sàng chống trả lực lượng làm nhiệm vụ.
Công an phường đã sử dụng rất nhiều các biện pháp, đặc biệt là cái biện pháp nắm địa bàn, nắm chặt đối tượng.
Và đồng thời lực lượng công an phường cũng phân loại ra từng cái loại đối tượng có liên quan đến ma túy.
Thì từ đó thì bằng các cái biện pháp nghiệp vụ để thực hiện, để nắm bắt và đấu tranh với các loại tội phạm này.
Lãnh đạo công an thị xã đã chỉ đạo cho công an phường, thị xã phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Là tấn công mạnh vào cái đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy, vào những cái điểm mà nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Và những đối tượng nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy để lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Xử phạt hành chánh áp dụng tại xã phường thị trấn hoặc đưa đi cai nghiện bắt buộc theo quy định.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 13 tháng 3 năm 2021, lực lượng công an bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại nhà của Lê Hiền Trang tại ấp Tân Trị 1, xã Tân Phú.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 91 gram ma túy dạng đá metafetamin, 12 triệu đồng, nhiều hung khí và một số vật dụng liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Ngoài năm đối tượng này, tại thời điểm bắt quả tang, cơ quan công an còn phát hiện tại nhà Trang có thêm 5 đối tượng khác.
Tất cả 10 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Phòng đã thay đổi về cái, đã tham mưu cho ban giám đốc để thay đổi tuyên truyền là tuyên truyền bằng những cái thông tin đại chúng.
Sâu rộng, có chiều sâu, chiều rộng đến mọi tầng lớp trong xã hội.
Bằng những cái hình thức đa dạng như là tuyên truyền trên loa, trên đài, phát tờ rơi, pano.
Song song với cái kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm thì lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng tham mưu cho ban giám đốc.
Xây dựng kế hoạch thực hiện hai cái hội nghị.
Một là hội nghị triển khai luật phòng chống ma túy năm 2021 đến toàn bộ lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của toàn tỉnh.
Và thứ hai.
Là cái hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện các mô hình phòng chống tội phạm ma túy nhằm đánh giá kết quả thực hiện 3 năm của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và kèm theo đó là có cái khen thưởng, biểu dương.
Trước sự hoạt động tinh vi, phức tạp, liều lĩnh và nguy hiểm của loại tội phạm ma túy.
Cuộc chiến với loại tội phạm liên quan đến cái chết trắng thời gian tới có thể còn đầy cam go phức tạp.
Thế nhưng không phải phát hiện xử lý thì triệt phá tận gốc được vấn.
Nạn này mà cái gốc vẫn là phòng là chính.
Cùng với những giải pháp của lực lượng công an, cuộc chiến này luôn đòi hỏi phải có sự chung sức của toàn xã.